Các chuỗi cung ứng mà chúng ta phải duy trì. Đặc biệt, thảo luận xây dựng hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 với lộ trình, phạm vi, quy mô, mức độ phù hợp nhất có thể để các địa phương áp dụng. Tại phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết, sau khi thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam nới lỏng giãn cách xã hội, có hiện tượng nhiều người dân di chuyển tự phát về quê.
Thủ tướng kêu gọi người dân nên kiềm chế, không di chuyển tự phát làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Thủ tướng yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh có đông người dân lao động ngoại tỉnh tiếp tục tuyên truyền, giải thích, vận động người dân ở lại để được tiêm vaccine đầy đủ, tiếp tục sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Nếu người dân thực sự có mong muốn về quê vì các lý do khác nhau, thì các địa phương phối hợp tổ chức đưa đón người dân về quê, đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, đi lại thuận lợi, đảm bảo an toàn giao thông và tránh gây bức xúc cho người dân.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương, cơ quan chức năng đặc biệt quan tâm tăng cường vai trò lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền các cấp, nhất là ở cơ sở, đề cao trách nhiệm người đứng đầu.
Củng cố, phát triển hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, sẵn sàng tăng cường y tế lưu động, đảm bảo người dân được tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở, không để dẫn đến quá tải hệ thống y tế và khủng hoảng y tế, hạn chế thấp nhất các ca tử vong.
Đồng thời, quán triệt thực hiện hiệu quả nguyên tắc 5K cộng vaccine, thuốc điều trị cộng công nghệ cộng ý thức của nhân dân, kết hợp điều trị sức khỏe tâm lý, tinh thần song song với sức khỏe thể chất với bệnh nhân mắc COVID-19.
Khẩn trương hoàn thiện và triển khai hiệu quả chiến lược tổng thể về phòng chống dịch bệnh để thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Chủ động dự báo, hoàn thiện các kịch bản, phương án phòng chống dịch phù hợp với tình hình mới.
Việc thực hiện mở cửa phải có kế hoạch, chủ động, có lộ trình phù hợp, hiệu quả.
Thủ tướng cho biết, chính phủ và các bộ ngành liên quan đã và đang nỗ lực hết mình để nhập khẩu nhanh nhất, nhiều nhất vaccine để tiêm miễn phí cho người dân, đẩy mạnh nghiên cứu, chuyển giao công nghệ để chủ động vaccine trong nước.
Phấn đấu đến cuối năm, bao phủ được hơn 90% người dân trên 18 tuổi tại tất cả các địa phương được tiêm ít nhất một mũi vaccine và có kế hoạch triển khai tiêm chủng vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Trước hiện tượng nhiều người dân từ thành.
Phố Hồ Chí Minh, Bình Dương di chuyển tự phát về quê.
Sau khi thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội, Thủ tướng kêu gọi người dân nên kiềm chế, không di chuyển tự phát làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trước đó, vào ngày 30 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện về việc tiếp tục kiểm soát người dân ra vào thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Thủ tướng chỉ đạo các tỉnh thành phố trong cả nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với 4 địa phương là Bình Dương, Long An, Đồng Nai nhằm tuyên truyền, vận động và có sự hỗ trợ cần thiết để động viên người dân không tự ý di chuyển về quê.
Đồng thời, các địa phương phối hợp đưa công nhân, người lao động đã về quê trở lại các tỉnh thành phố trong khu vực để khôi phục sản xuất, kinh doanh.
Ngày 2 tháng 10, còn hàng chục bà con ở các tỉnh miền Tây, chủ yếu quê tại Cà Mau, An Giang, tự đi xe máy chờ tại chốt kiểm soát trên quốc lộ.
Tư Địa Chất thuộc thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương với hy vọng được về quê. Từ đêm trước đó, hàng trăm người dân tự đi xe máy về quê bị chặn lại tại chốt kiểm soát.
Sau nhiều giờ không được cho qua và được lực lượng chức năng thuyết phục thì hầu hết người dân đã lần lượt quay xe, nhưng vẫn còn nhiều người nán lại.
Ở các cửa ngõ khác tại thị xã Bến Cát, Tân Uyên, thành phố Thuận An, Dĩ An, những ngày qua, công an cũng đã chặn hàng ngàn người tự ý đi xe máy về quê.
Trao đổi nhanh với báo chí, ông Võ Văn Minh.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Bình Dương cho biết, tới nay, tình hình phòng chống dịch Covid-19 tại Bình Dương đã được cải thiện tốt hơn.
Hầu hết các xã phường đã trở lại vùng xanh.
Từ ngày 1 tháng 10, Quỹ ban tỉnh đã có văn bản thực hiện việc kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong trạng thái bình thường mới.
Trong đó có nhiều nới lỏng để doanh nghiệp và người dân trở lại hoạt động.
Bình Dương mong muốn người lao động bình tĩnh, không tự ý đi xe máy về quê.
Đối với những bà con khó khăn, có lý do chính đáng như phụ nữ mang thai, trẻ em thì cần đăng ký với chính quyền để được các tỉnh phối hợp và có phương án đưa đón không làm lây lan dịch bệnh.
Người lao động cho biết do giãn cách kéo dài phải ngưng việc, nếu họ ở lại sẽ tiếp tục gặp khó khăn.
Chúng tôi rất đồng cảm với những khó khăn và sự đồng hành của bà con trong thời gian qua.
Cơ quan chức năng Bình Dương cũng đã triển khai nhiều biện pháp hỗ trợ cho công nhân, người lao động gặp khó khăn ở trọ.
Ngoài các chính sách chung theo quy định của Trung ương, tỉnh cũng đã chi.
Trợ một phần tiền phòng trọ, hỗ trợ lương thực cho hàng triệu lượt người.
Các chủ nhà trọ cũng được vận động giảm tiền phòng trọ, sự tham gia hỗ trợ của các lực lượng tình nguyện.
Những biện pháp hỗ trợ này tuy không đáp ứng được tất cả, nhưng cũng phần nào giúp bà con vơi bớt khó khăn, cảm nhận được tình cảm, sự chia sẻ của Bình Dương với bà con.
Hiện nay, giai đoạn khó khăn nhất đã qua đi, các nhà máy bắt đầu được đăng ký hoạt động trở lại nên nhu cầu về việc làm, thu nhập của người lao động cũng được tháo gỡ.
Từ ngày 1 tháng 10, Bình Dương có những quy định mở cho người lao động.
Người lao động đủ điều kiện lưu thông đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc là F khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Được phép di chuyển tới các địa điểm làm việc và trở lại nơi ở, thay vì phải thực hiện ba tại chỗ như trước đây.
Đối với 3 trên 9 địa phương có tình hình dịch bệnh phức tạp hơn các nơi khác trong địa bàn tỉnh là Thuận An, Dĩ An, Tân Uyên.
Thì người lao động đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày được phép đi lại làm việc trong khu vực.
Nếu ai đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc là F0 khỏi bệnh thì được đi tới làm việc tại các địa điểm trong địa bàn toàn tỉnh.
Tình hình hoạt động trở lại của các nhà máy như thế nào vì người lao động lo ngại tiếp tục ở lại vẫn không có việc làm?
Một tín hiệu vui là sau khi có những quy định nới lỏng thì số lượng doanh nghiệp đăng ký hoạt động trở lại rất cao và có nhu cầu lao động lớn.
Vì vậy, chúng tôi rất mong muốn người lao động ở lại, vừa có việc làm để có thu nhập lo cho bản thân và gia đình.
Góp phần để không làm đứt gãy chuỗi cung ứng, giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh cho quê hương.
Các doanh nghiệp cũng đã được trao quyền tự chủ nhiều hơn.
Theo đó, doanh nghiệp được tự tổ chức mua kit test, tự tổ chức test và cấp giấy chứng nhận cho người lao động để làm căn cứ cho người lao động tham gia lưu thông.
Như vậy, so với trước đây, việc test và cấp giấy chứng nhận phải thông qua cơ sở y tế, thì nay doanh nghiệp có thể tự làm và tự chịu trách nhiệm.
Hiện nay Bình Dương đã được phân bổ vaccine nhiều hơn, đã tiêm được 2,2 triệu liều.
Hầu hết người dân trên 18 tuổi đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine tính tới ngày 1 tháng 10.
Hiện còn hàng trăm ngàn liều vaccine tỉnh mới nhận để tiêm mũi 2 cho người dân.
Trong đó sẽ ưu tiên tiêm cho người lao động tại các nhà máy, xí nghiệp để bà con an tâm sản xuất. Thưa quý vị, những tin tức mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm